Các vấn đề vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm đang là mối quan tâm của xã hội khi tỷ lệ trốn đóng bảo hiểm, làm giả hồ sơ bảo hiểm để trục lợi ngày càng gia tăng.
Mới đây thì với sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã họp lấy ý kiến vào nghị quyết hướng dẫn xét xử.
Đây là mấu chốt quan trọng, có ý nghĩa tháo gỡ các nút thắt trong lĩnh vực này.
Tài đối với các hành vi này, song sau khi đưa vào thi hành còn nhiều vướng mắc. Hiện cử tri của 15 tỉnh, thành phố đã gửi kiến nghị lên Quốc hội về tình trạng doanh nghiệp nợ đóng bảo hiểm.
Do đó nếu được ban hành thì đây sẽ là nghị quyết quan trọng tháo gỡ được các nút thắt hiện nay.
Từ khi mà Bộ luật Hình sự có hiệu lực tới nay thì cũng chưa có một vụ án nào bị khởi tố.
Lý do thì là cũng là do còn chưa có các cái hướng dẫn đầy đủ về các cái quy trình thủ tục ra đời của cái nghị quyết.
Hướng dẫn các cái điều trong Bộ luật Hình sự về các cái tội danh liên quan tới xâm.
Phạm tới quyền lợi của người lao động về bảo hiểm xã hội là hết sức cần thiết.
Theo đại diện Tòa án Nhân dân tối cao, dự thảo nghị quyết này đã được đưa ra khảo sát.
Lấy ý kiến từ tháng 3 năm 2019 và đã được Hội đồng tư vấn thẩm định dự thảo xem xét.
Trước khi lấy ý kiến của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Chúng tôi sẽ chốt lại thì trong vòng tháng 7 là khả năng cái nghị quyết về các cái tội về xâm hại gian lận bảo hiểm thì sẽ được ban hành.
Thực tế tình trạng nợ đọng bảo hiểm hiện nay.
Đang diễn ra khá nhiều tại các địa phương, nhất là hai thành phố lớn.
Hiện trên cả nước có trên 18 người lao động bị ảnh hưởng bởi việc nợ đóng bảo hiểm.